Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa tống đạt quyết định đưa vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân liên quan đến bà Đặng Thị Hàn Ni.
Sinh năm 1977, quê Quảng Ngãi và ông Trần Văn Sĩ, sinh năm 1957, quê Trà Vinh ra xét xử.
Theo kế hoạch, ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hcm sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với hai bị cáo bà Đặng Thị Hàng Ni và ông Trần Văn Sĩ về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Với nghĩa vụ liên quan, tòa án còn triệu tập bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng là chồng bà Hằng.
Chủ tịch Công ty Cổ phần Đại Nam, Quỹ từ thiện Hằng Hữu, với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022, ông Trần Văn Sĩ và bà Đặng Thị Hàn Ni.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, thực hiện đăng bài, tổ chức nhiều buổi ghi hình phát trực tiếp trên không gian mạng.
Phát ngôn có nội dung bịa đặt, xúc phạm nghiêm trọng đến nhân phẩm, danh dự uy tín, danh dự cá nhân.
Đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của bà Nguyễn Phương Hằng.
Và ông Huỳnh Uy Dũng trái quy định pháp luật.
Quá trình điều tra, bị cáo Đặng Thị Hàng Ni, Trần Văn Sĩ không thừa nhận hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Viện kiểm sát truy tố hai bị cáo về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Về phần dân sự, bà Nguyễn Phương Hằng và ông Huỳnh Uy Dũng cùng đại diện theo ủy quyền của công ty cổ phần Đại Nam.
Quỹ từ thiện Hằng Hữu không có yêu cầu bồi thường.